Trong khi đó, theo Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, thì trên địa bàn tỉnh ghi nhận thêm 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trong khu cách ly.
Đặc biệt trong đó có 3 bác sĩ của Bệnh viện Tâm thần Nghệ An làm cùng khoa với một trường hợp dương tính đã được công bố từ trước đó.
Xung quanh phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai đợt của thành phố Hồ Chí Minh, ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.